Trong hai ngày 14 và 15 tháng 11, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã liên tiếp cứu hộ cứu nạn thành công tàu cá ngư dân.
Đang đánh bắt xa bờ trên đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận và đảo Hòn La, tỉnh Quảng Bình.
Vào lúc 16 h 15 phút ngày 14 tháng 11, nhận được thông tin tàu cá mang số hiệu KH 96688 TS yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp.
Trên vùng biển cách phía nam đảo Phú Quý 30 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều tàu CSB 4039 nhanh chóng cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Sau 2 giờ tìm kiếm trong điều kiện thời tiết sóng cấp 7, cấp 8, tàu cảnh sát biển 4039 đã tiếp cận tàu bị nạn.
Trên tàu có 10 thuyền viên, tàu bị hỏng máy trôi giạt trên biển.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển đã tiến hành cứu hộ, cứu nạn và tổ chức lai dắt tàu bị nạn về đảo Phú Quý.
Bàn giao cho đồn biên phòng Phú Quý bảo đảm an toàn theo quy định.
Lúc 0 giờ 30 phút ngày 15 tháng 11, nhận được điện chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về việc thực hiện nhiệm vụ cấp cứu một thuyền viên.
Của tàu cá mang số hiệu QNG 98056 TS bị tai nạn trên vùng biển cách đảo Hòn La, Quảng Bình 22 hải lý.
Tàu cảnh sát biển 1011, hải đội 102 đang làm nhiệm vụ tại khu vực đảo Hòn La khẩn trương cơ động đến vị trí trên để tiến hành cứu nạn.
Đến 2 giờ 15 phút, tàu cảnh sát biển 1011 đã tiếp cận được tàu cá.
Và nhanh chóng chuyển nạn nhân cập cảng Hòn La, tiến hành bàn giao cho đồn biên phòng Ròn.
Và cử người đưa nạn nhân lên Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba tại thành phố Đồng Hới để cấp cứu kịp thời.